Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Suhail Mohamed Farad Amarui.
Bộ trưởng Bộ Năng lượng và Công nghiệp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chuyến thăm Việt Nam trong hai ngày 27 và 28 tháng 3 của ngài Bộ trưởng.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực năng lượng và công nghiệp giữa hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của ngài Bộ trưởng.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Đặc biệt trong lĩnh vực năng lượng và công nghiệp.
Khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị tốt đẹp, hợp tác nhiều mặt với UAE.
Một trong những đối tác thương mại, đầu tư, lao động hàng đầu của Việt Nam tại khu vực Trung Đông.
Trong đó hợp tác thương mại, đầu tư, năng lượng đang là điểm sáng nổi bật.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị hai bên khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Tiến hành các dự án đầu tư, khảo sát thị trường, thăm dò, khai thác dầu khí và năng lượng tái tạo.
Đề nghị UAE chia sẻ kinh nghiệm để Việt Nam có thể bảo đảm được an ninh năng lượng.
Ngoài ra, hai bên có thể nghiên cứu mở rộng hợp tác sang các lĩnh vực tiềm năng mà hai nước có thế mạnh.
Trên nguyên tắc cùng có lợi như dịch vụ tài chính, sửa chữa đóng tàu biển.
Dệt may, da dày, chế biến thực phẩm, sản xuất nông nghiệp.
Đẩy mạnh hợp tác, trao đổi đoàn, chia sẻ thông tin và kinh nghiệm trong.
Vực văn hóa, thể thao, du lịch, giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ.
Quản lý và bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bộ trưởng Bộ Năng lượng và Công nghiệp UAE đã chuyển thư của ngài Sheikh Khalid bin Zayed Al Nahyan.
Tổng thống UAE mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước sang thăm chính thức UAE.
Và tham dự Hội nghị Năng lượng Thế giới lần thứ 24 được tổ chức vào tháng 9 năm 2019 tại Abu Dhabi.
Ngài Bộ trưởng cũng trân trọng thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Về kết quả hội đàm với Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam.
Và bày tỏ mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực kinh tế, nhất là năng lượng.